Rất may không có ai bị thương vong. Hiện các cơ quan chức năng của quận Nam Từ Liêm đã xuống hiện trường lập biên bản để làm rõ vụ việc và làm rõ nguyên nhân xảy ra.
Thưa quý vị, một vụ đuối nước đã xảy ra vào chiều tối qua tại xã Cao Sơn, huyện Anh Sơn, Nghệ An, khiến em Lê Quốc Đạt 8 tuổi và em Nguyễn Lê Huyền Trang 11 tuổi cùng chú xã Cao Sơn tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 24 tháng 9, ba em nhỏ rủ nhau cùng chơi bóng ở sân cạnh đập nước thủy lợi Kình Bật đang thi công dở.
Khi chơi, quả bóng lăn xuống đập nước, ba em xuống vớt bóng thì hai em bị đuối nước.
Tuy nhiên chỉ cứu được em Hồng Nhung. Hiện lãnh đạo chính quyền địa phương đã thăm viếng và động viên gia đình hai em.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Tại tỉnh Bình Dương, công an tỉnh đang tạm giữ đối tượng Cao Văn Trung có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi giết người, gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 9 tháng 9 năm 2017 tại quán bar Diamond Luxury thuộc phường Đông Hòa, thị xã Dĩ An.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 22 h ngày 9 tháng 9, một nhóm thanh niên khoảng 30 người đến chơi tại quán bar Diamond Luxury thuộc phường Đông Hòa, thị xã Dĩ An.
Tại đây nhóm thanh niên này xảy ra mâu thuẫn với một thanh niên khác dẫn đến đánh nhau, được bảo vệ của quán bar can ngăn đưa nạn nhân ra ngoài, nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục đuổi đánh.
Bực tức do bị ngăn cản, một đối tượng trong nhóm đã dùng dao đâm anh Lê Đức Vinh sinh năm 1979, trú tại thị xã Dĩ An, là nhân viên bảo vệ của quán bar, làm anh Vinh tử vong.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường. Cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục xác minh truy xét các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định.
Cũng trong ngày hôm nay tại tỉnh Bình Dương, Công an tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị vừa hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân cái chết bất thường của một người đàn ông tại phòng trọ thuộc khu dân cư Thuận Giao, phường Thuận Giao, thị xã Thuận An.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân được xác định là ông Lê Văn Quyền, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tỉnh Nghệ An.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 24 tháng 9, người thân của ông Quyền đến phòng trọ của ông Quyền để tìm gặp vì 2 ngày không liên lạc được.
Khi tới phòng trọ thì thấy cửa khóa bên trong, nhìn vào bên trong thì phát hiện nạn nhân nằm bất động giữa nền nhà nên đã phá cửa vào bên trong, đồng thời trình báo cho cơ quan chức năng để điều tra vụ việc.
Ngày hôm nay, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm hướng Nam thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt xóa băng nhóm cướp giật liều lĩnh hoạt động liên tỉnh, chúng đã gây ra hơn 10 vụ mỗi ngày.
Đầu tháng 8, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm hướng Nam xác lập chuyên án khám phá băng nhóm cướp giật trên địa bàn thành phố và nhiều tỉnh thành phía Nam.
Kẻ cầm đầu được xác định là Lương Minh Hùng sinh năm 1992, ngụ quận 11 tp Hcm và Nguyễn Ngọc Mỹ sinh năm 1988, ngụ huyện Bình Chánh.
Ngoài ra còn có Nguyễn Võ Bảo Đạt sinh năm 1994, ngụ quận 8 và Dương Quốc Bảo sinh năm 2000, ngụ Tân Bình.
Nhóm này ban ngày thuê khách sạn để chơi ma túy, ban đêm tổ chức đi cướp giật và đua xe.
Mỗi ngày chúng gây ra trên 10 vụ cướp giật với thủ đoạn là đạp ngã nạn nhân sau khi lấy được tài sản để tẩu thoát.
Từ tháng 8 đến nay, các đối tượng gây ra hơn 30 vụ cướp điện thoại và giỏ xách.
Ngoài ra, tài liệu trinh sát cho thấy chúng còn trộm cướp xe gắn máy khi đi qua những cung đường vắng vẻ.
Hiện công an đang lấy lời khai 4 đối tượng để mở rộng điều tra vụ việc, đồng thời truy xét hơn 10 nghi can khác có liên quan.
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Gia Viễn.
Tỉnh Ninh Bình xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản gây bức xúc lo lắng trong nhân dân.
Trước tình hình đó, công an huyện Gia Viễn đã xác lập chuyên án đấu tranh, làm rõ nhóm đối tượng trộm cắp.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Điển hình vào khoảng 21 giờ ngày 8 tháng 5, kẻ gian cắt khóa cửa đột nhập vào kho chứa đồ rửa xe ô tô của gia đình anh Lê Mạnh Trường.
Trú tại thôn Phú Long, xã Gia Vân, lấy đi máy móc, phương tiện phục vụ rửa xe, tổng giá trị khoảng 79 triệu đồng. Thế là cái tối hôm đấy thì là anh em làm xong nó bỏ vào trong nhà đựng đồ đấy. Thì đầy đủ hết. Thế sáng hôm sau là tôi mở cửa nhà ở ra thì là thấy cái gông cửa là nó bật ra ngoài và.
Trước tình hình trên, bên cạnh việc tiến hành rà soát, lập danh sách các đối tượng băng ổ nhóm hoạt động trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an huyện Gia Viễn đã tăng cường.
Kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự để tìm manh mối.
Cũng như phát hiện nơi chứa chấp, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Nhóm.

Các điều tra viên đã triệu tập đối tượng Nguyễn Văn Huấn sinh năm 1974, trú tại xã Gia Lập, huyện Gia Viễn để điều tra. Đấu tranh khai thác, Nguyễn Văn Huấn đã thừa nhận hành vi và khai thêm hai đối tượng khác là Nguyễn Văn Trinh và Bùi Văn Hùng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Gia Viễn đã triệu tập Nguyễn Văn Trinh để điều tra làm rõ và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Bùi Văn Hùng. Tại cơ quan điều tra, cả ba đối